Thưa quý vị, sáng nay hơn 23 triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới 2022.
Đây là năm học thứ tư toàn ngành giáo dục tiếp tục thực hiện chương trình đổi mới.
Năm học mới với khí thế và quyết tâm cao, thầy và trò cả nước cùng khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt mục tiêu.
Tại Hà Nội, đường phố nhộn nhịp từ 6 giờ 30 khi gần 2,3 triệu học sinh các cấp đi khai giảng.
Đây là địa phương có số học sinh và trường lớp nhiều nhất cả nước.
Với tiết trời mát mẻ, đông đảo phụ huynh đã đưa con tới trường dự lễ khai giảng trong niềm hân hoan và háo hức.
Có bạn bè cô giáo. Cháu rất là vui vẻ, phấn khởi và hào hứng để đến trường chị ạ. Còn trong năm học mới thì em mong là các cháu cũng như là các phụ huynh học sinh đều là hết sức là cố gắng vì con cái, xong rồi là học tập tốt ạ.
Năm học này là năm thứ tư thầy trò cả nước thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới 2000.
Đây cũng là năm các khối lớp 4, 8 và 11 sẽ thực hiện chương trình sách giáo khoa mới.
Chính vì vậy, các nhà trường cũng như các địa phương đã tăng cường tập huấn đội ngũ giáo viên.
Cũng như đầu tư cơ sở vật chất để hoàn thành nhiệm vụ mục tiêu của năm học mới.
Để có một năm học thành công thì chúng tôi đã phải chuẩn bị về cơ sở vật chất, thiết bị dạy học.
Cũng như là chuẩn bị về đội ngũ giáo viên sao cho đội ngũ giáo viên thật tốt.
Chúng tôi đã bồi dưỡng cũng như là tổ chức các buổi tập huấn cho giáo viên về kỹ năng quản lý lớp.
Cũng như là nâng cao công tác giảng dạy môn tiếng Việt trong chương trình mới 2018.
Và năm học này thì quận đã đầu tư 23 trường vừa tu sửa.
Bổ sung xây mới để từng bước từng bước là giảm tải cái sĩ số học sinh trên lớp.
Và trên cơ sở đó để cho các cháu có một cái môi trường học tốt hơn.
Và đối với Hoàng Mai thì chúng tôi cũng phấn đấu nghị quyết hội Đảng bộ.
Là sẽ xây dựng trường chuẩn quốc gia đạt 80 đến 85%, rồi giáo viên đạt chuẩn 100%.
Do vậy năm học này chúng tôi cũng sẽ cố gắng để xây dựng các nhiệm vụ giải pháp.
Để đảm bảo được cái duy trì chuẩn và xây dựng chuẩn quốc gia.
Và cũng cố gắng xây khoảng 3 cái trường mới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, năm nay có hơn 1,7 triệu trẻ mầm non, học sinh.
Tăng gần 40.000 học sinh so với năm trước.
Trong đó bậc trung học cơ sở tăng nhiều nhất với khoảng 34 học sinh.
Trong năm học mới 2023-2024, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Ngôi trường với 110 năm tuổi đã được trang hoàng khang trang, đón chào năm học mới.
Với 698 học sinh lớp 10, những học sinh xuất sắc vượt qua kỳ thi tuyển sinh. Thì em cũng mong là năm học.

Các nghi lễ tổ chức lễ khai giảng cũng đã được rút ngắn gọn hơn.
Ngay sau lễ khai giảng, các em học sinh cũng đã được lên lớp học bài đầu tiên của năm học mới.
Thưa quý vị, từ đầu giờ sáng ngày hôm nay thì chắc hẳn là ai cũng nhận thấy.
Không khí giao thông đã đông đúc và khá là ngột ngạt.
Hôm nay là sáng đầu tiên trở lại đi làm sau kỳ nghỉ lễ.
Và cũng lại trùng với thời điểm là toàn dân đưa trẻ đến trường.
Ghi nhận trong ngày hôm nay, một ngày với mật độ giao thông cao với rất nhiều áp lực.
Thế nhưng việc lưu thông đi lại của người dân trên mọi miền đều tương đối thuận tiện.
Và không có tình trạng ùn tắc kéo dài quá lâu như mọi năm.
Có được điều này chính là nhờ sự chủ động lên các phương án phân làn.
Phân luồng từ sớm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát giao thông tại một số địa phương.
Đã có những hoạt động ý nghĩa, nhân văn hướng về các em học sinh thân yêu.
Trên nhiều tuyến đường của thành phố Hà Nội trong sáng nay.
Lượng phương tiện lưu thông bắt đầu đông đúc từ khoảng 6 giờ 30 phút sáng.
Tới khoảng 7 giờ, nhiều tuyến đường ùn ứ cục bộ.
Mặc dù các khu vực cổng trường không xảy ra tình trạng ủn tắc nghiêm trọng.
Thế nhưng tại một số tuyến đường trọng điểm đã xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Như tại tuyến đường Hồ Tùng Mậu, tình trạng ủn tắc đã kéo dài hàng km.
Ngoài việc đảm bảo giao thông cho ngày khai giảng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cũng đã chủ động lên các phương án chống ủn tắc giao thông.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công an các phường.
Chủ động các phương án, bố trí lực lượng phân luồng giao thông từ xa. Phân luồng có thể phân luồng từ xa, từ các điểm cách cổng trường 2-3 ngã tư để đảm bảo cho các phương tiện lưu thông được một cách tốt nhất. Đối với các trường hợp phụ huynh mà dừng đỗ xung quanh khu vực cổng trường thì lực lượng chức năng sẽ nhắc nhở một lần, đến lần thứ hai nếu mà không chấp hành chúng tôi sẽ xử lý nghiêm theo đúng.
Tại Thừa Thiên Huế, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ có mặt tại các điểm trường nằm dọc tuyến quốc lộ 1A điều hòa giao thông.
Đảm bảo cho các em học sinh được tham gia lễ khai giảng năm học mới an toàn.
đồng thời đội đã tặng hai trăm linh móc khóa

Có các khẩu hiệu tuyên truyền về quy tắc tham gia giao thông và một mã QR để các em học sinh quét mã.
Sẽ tìm hiểu được kiến thức cơ bản về an toàn giao thông cho các em học sinh trong ngày hội đến trường.
Cùng ngày, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc huy động cán bộ chiến sĩ có mặt tại các điểm trường nằm dọc tuyến quốc lộ 1A.
Điều hòa giao thông, phân luồng đảm bảo cho các em học sinh được tham gia lễ khai giảng năm học mới an toàn.
Đồng thời, cán bộ chiến sĩ trạm đã hỗ trợ 16 thùng nước và sữa các loại cho các em học sinh tại các điểm trường.
Dịp này, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cùng các nhà hảo tâm.
Đã trao tặng 25 xe đạp, 80 ba lô, 300 mũ bảo hiểm cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại 30 trường học trên địa bàn thị xã. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
cảnh sát giao thông trật tự thị xã hương thủy tỉnh thơ thiên huế cùng các nhà hào tâm
Là nhân viên thử việc của một ngân hàng trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Dù không được ngân hàng giao nhiệm vụ đáo hạn nhưng Uyên vẫn lấy danh nghĩa là nhân viên của ngân hàng.
Để vay tiền của một số bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với mục đích là đáo hạn.
Sau khi vay được tiền, Uyên đã chiếm đoạt số tiền đó để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Uyên đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8,5 tỷ đồng của hai bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Do Nguyễn Thị Uyên đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi và mang thai.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào sáng ngày hôm nay tại km 193 280 quốc lộ 12 đường Nguyễn Hữu Thọ.
Phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ đã xảy ra vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe máy điện khiến hai người tử vong.
Thời điểm trên, xe tải 27C 05894 do anh Nguyễn Văn Quân sinh năm 1985 trú tại phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ điều khiển, lưu thông theo hướng bến xe thành phố Điện Biên Phủ, cầu Mường Thanh.
đã vào chạm với xe máy điện biển kiểm soát hai mươi bảy md một trăm linh hai nghìn ba trăm bốn mươi chín
Trên xe có hai người gồm Lò Thị Thu và Lò Thị Thảo cùng chú tại huyện Điện Biên.
Chưa xác định được người điều khiển xe máy điện.
Đang đi phía trước cùng chiều, hậu quả làm hai người trên xe máy điện tử vong tại chỗ, phương tiện bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do Nguyễn Văn Quân điều khiển xe ô tô chuyển hướng rẽ phải không đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, sau 4 ngày nghỉ lễ, người dân cả nước nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thì tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên cả nước được đảm bảo.
Công tác tổ chức lễ kỷ niệm 78 năm Quốc khánh.
Và các lễ hội, hoạt động vui chơi giải trí tập trung đông người, các tụ điểm du lịch.
Đã không xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ hay là các vấn đề phức tạp.
Để có được kết quả này thì lực lượng công an trên cả nước đã quán triệt thực hiện nghiêm túc công điện số 750 của Thủ tướng Chính phủ.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đảm bảo an ninh trật tự dịp mùng 2 tháng 9.
Các điện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
Xe giường nằm 43 chỗ nhưng đã nhồi nhét 72 hành khách đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phát hiện xử lý vào tối ngày 31 tháng. Nào.
Tại Hà Nội, trong 3 đêm mùng 1, mùng 2 và mùng 3 tháng 9, các tổ công tác 141 đã xử lý 39 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tạm giữ 32 phương tiện.
32 đối tượng có hành vi lạng lách, đánh võng, nẹt bô, rú ga, thu giữ một dùi cui điện.
Ngoài ra, các tổ công khai xử lý 28 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển 6 xe máy bất chấp nguy hiểm, liều lĩnh đi vào tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã bị Cục Cảnh sát Giao thông kịp thời ngăn chặn.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, mặc dù lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao đột biến.
Tuy nhiên, mức độ ùn tắc giao thông giảm mạnh do lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổ chức phối hợp, phân luồng, điều tiết giao thông theo đúng các phương án đã đề ra.